Thông tin từ Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Hải Phòng cho biết, theo đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Hải Phòng.
Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng vừa quyết định khai trừ Đảng đối với ông Bùi Doãn Nhân.
Nguyên huyện ủy viên, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Do có hành vi vi phạm pháp luật đến mức bị khởi tố bị can.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đã có quyết định khởi tố bị can.
Đối với ông Bùi Doãn Nhân về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Cùng bị khởi tố với ông Bùi Doãn Nhân.
Với ông Bùi Doãn Nhân còn có công Vũ Đỉnh Trung, nguyên Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Thủy Nguyên.
Và Đào Văn Bắc, nguyên cán bộ phòng khoáng sản thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hải Phòng.
Trước đó, trong giai đoạn 2016-2019, khi còn tại vị, nhóm cán bộ trên đã câu kết với nhau.
Làm sai lệch hồ sơ, nguồn gốc đất, lập hồ sơ khống đối với gần chục lô đất tại đường máng nước thuộc xã này.
Chuyển sang một thông tin khác, hôm nay Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh tuyên án phúc thẩm vụ án lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản và rửa tiền xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Hội đồng xét xử đã tuyên bác kháng cáo của Nguyễn Thái Luyện y án trung thân.
Đối với Võ Thị Thanh Mai, hội đồng xét xử tuyên phạt 16 năm tù về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản, 7 năm tù về tội rửa tiền, tổng hợp hình phạt là 23 năm, giảm 7 năm so với án sơ thẩm.
Các bị cáo còn lại được tuyên giảm từ 1 đến 2 năm tù so với bản án sơ thẩm.
Hội đồng xét xử phúc thẩm nhận định với vai trò là người chủ mưu cầm đầu.
Bị cáo Luyện đã chỉ đạo toàn bộ công việc của công ty, bị cáo Mai là phó tổng giám đốc.
Phụ trách tài chính, chịu trách nhiệm quản lý toàn bộ tài chính của công ty.
Đã chỉ đạo các bị cáo khác thực hiện hành vi lừa dối lừa đảo khách hàng.
Các bị cáo khác là những người giúp sức tích cực cho Luyện, tạo điều kiện cho bị cáo này lừa đảo.
Chiếm đoạt hàng nghìn tỷ đồng của các bị hại.
Lợi dụng mạng xã hội Facebook giao bán các loại máy sản xuất đồ gỗ để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra vừa khởi tố, bắt tạm giam đối với Trần Tiến Duẩn.
Sinh năm 1999, trú tại xã Thanh Bình Thịnh, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua đấu tranh bước đầu, đối tượng Duẩn khai nhận trong thời gian từ đầu năm 2021 đến nay.
Đối tượng đã thực hiện hơn 20 vụ lừa đảo qua mạng xã hội Facebook, Zalo.
Chiếm đoạt tài sản của nhiều người với tổng số tiền trên 170 triệu đồng.
Công an huyện Đức Thọ đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lạc Dương.
Tỉnh Lâm Đồng vừa khởi tố hai vụ án, 12 bị can để điều tra và làm rõ.
Các hành vi vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Trước đó, từ tháng 3 năm 2023, đội tuần tra lưu động số 1 hạt kiểm lâm vườn quốc gia Bidop.
Núi Bà, phát hiện hai vụ khai thác gỗ trái pháp luật quy mô lớn xảy ra.
Tại tiểu khu 91 và 124 xã Đạ Trai.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng đã phát hiện 18 cây gỗ bạch tùng, hồng tùng.
Và một cây gỗ châm vỏ đỏ.
Có đường kính trung bình từ 29 đến 75 cm đã bị lâm tặc cưa hạ.
Công an huyện Lạc Dương đã khẩn trương vào cuộc điều tra xác minh và triệu tập Phạm Tấn Sĩ.
Thường trú tại thành phố Đà Lạt lên làm việc.
Từ đó làm rõ 12 đối tượng tại xã Đạ Trai, huyện Lạc Dương tham gia khai thác.
Giúp sức vận chuyển gỗ trái pháp luật.
Qua đấu tranh mở rộng, công an huyện Lạc Dương còn xác định thêm 8 đối tượng khác.
Liên quan đến hành vi khai thác lâm sản trái phép tại hai khu vực trên.
Trong đó có 5 đối tượng ở xã Đạ Trai, huyện Lạc Dương và 3 đối tượng ở xã Sơn Thái, huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa.
Cơ quan công an đã thu giữ ba máy cưa xăng, 6 xe máy, hai dây kéo gỗ, một đĩa đựng dây.
Đèn pin đội đầu của nhóm Hà Phượng phục vụ cho việc khai thác gỗ trái phép.
Và xe ô tô loại xe đông lạnh do Phạm Tấn Sĩ dùng để vận chuyển gỗ.
Và đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lạc Dương đã khởi tố 12 bị can.
Bắt tạm giam 6 bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú 6 bị can còn lại để phục vụ cho công tác điều tra.
Nhập cảnh vào Việt Nam bằng đường du lịch, sau đó sử dụng hộ chiếu giả để đi trộm cắp.
Ba đối tượng có quốc tịch Iran vừa bị công an thành phố Thanh Hóa bắt giữ.
Các đối tượng thường giả vờ hỏi mua nhiều mặt hàng để phân tán sự chú ý của nạn nhân.
Lợi dụng lúc chủ cửa hàng trả lại tiền, đối tượng đã yêu cầu được chọn loại tiền mình thích.
Nhằm mục đích đánh cháo trộm cắp.
Trong một vụ việc, các đối tượng đã lấy trộm được 100 triệu đồng.
Cả ba bị bắt giữ khi đang trên đường bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam Diệp Thị Thanh Thảo sinh năm 1977, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về tội đánh bạc.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, để che giấu hành vi bán số lô số đề, nhận phơi và chuyển phơi số lô số đề.
Để hưởng tiền hoa hồng, Thảo sử dụng nick Zalo với tên Thanh Thảo để bán, nhận và chuyển phơi số lô số đề với người khác.
Khoảng mười năm h 30 phút ngày 8 tháng 5, trong lúc Thảo đang thực hiện hành vi nhận bán số lô số đề với khoảng 5 người khác.
Bằng hình thức nhắn tin qua app Zalo với tổng số tiền giao dịch gần 15 triệu đồng.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tăng, đồng thời thu giữ tăng vật gồm hơn 33 triệu đồng tiền mặt.
Và nhiều tăng vật phục vụ công việc bán số lô số đề của Thảo.
Tại cơ quan công an, Thảo thừa nhận về hành vi.
Phạm tội của mình. Thưa quý vị và các bạn, những vụ cháy xảy ra liên tiếp trong những ngày vừa qua tại các địa phương.
Cho thấy tình hình cháy nổ có diễn biến phức tạp, đặc biệt là thời điểm nắng nóng như hiện nay.
Hơn 200 vụ cháy nhà dân chỉ trong 4 tháng đầu năm 2023 đã khiến cho hàng chục người chết và bị thương.
Nâng cao ý thức và kỹ năng phòng cháy chữa cháy cho người dân đang là mục tiêu quan trọng hàng đầu.
Được lực lượng công an các đơn vị địa phương tập trung triển khai.
Với tinh thần đặt sự an toàn tính mạng của người dân lên trên hết.
Vụ cháy vừa xảy ra ngày 17 tháng 5 tại gia đình anh Đào Nguyên Quang, ngõ 125 phố Vĩnh Phúc.
Phường Vĩnh Phúc, quận Ba Đình, Hà Nội.
Giờ sáng, phát hiện có cháy, lửa nhanh chóng bùng to, không thể di chuyển xuống dưới tầng 1.
Năm thành viên của gia đình treo qua lối ban công, bình tĩnh thoát nạn sang nhà kế bên.
Rất may, công trình này cũng không cơi nới.
Lắp đặt chuồng cọp, việc thoát nạn bởi vậy cũng dễ dàng hơn.

để có thể cứu giúp cho gia đình của mình hoặc là cho chính mình
Trang bị bình chữa cháy, mặt nạ phòng độc và cả hệ thống báo cháy liên kết với các hộ dân.
Trong tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Điều này sẽ giúp cho gia đình anh Văn và các hộ dân liền kề tiếp nhận thông tin cháy.
Hỗ trợ nhau xử lý ngay từ ban đầu nếu cháy xảy ra ở bất cứ gia đình nào.

Cứu được tài sản. Điểm chữa cháy công cộng như thế này, trang bị bình bọt cứu hỏa cũng như là các cái phương tiện tháo dỡ. Nếu như mà có cháy nổ xảy ra thì người dân trong các ngõ nhỏ có thể chủ động xử lý sự cố ngay từ khi mới phát sinh, tranh thủ thời gian vàng, và nhờ vậy thì các cái
Những buổi diễn tập thực tế như thế này sẽ giúp các hộ gia đình nâng cao kỹ năng xử lý khi cháy nổ xảy ra.
Không chỉ giữ an toàn tính mạng cho các thành viên trong gia đình.
Mà còn trợ giúp các gia đình khác trong cùng tổ dân phố.
Hiện nay, địa bàn quận Ba Đình, thành phố Hà Nội cũng đã vận động được 100% các hộ gia đình.
Mở lối thoát nạn thứ hai cho ngôi nhà, đảm bảo việc thoát nạn cho người dân được nhanh chóng và an toàn nhất.
Còn về các sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm.
Chiều nay, Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết đã khởi tố bị can đối với Trần Kiên.
Giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9905D đóng tại thị trấn Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Và bảy người khác về tội nhận hối lộ.
Qua xác minh, công an phát hiện trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9905D có dấu hiệu vi phạm.
Hành vi nhận hối lộ. Kết quả điều tra ban đầu cho thấy, từ tháng 8 năm 2018 đến nay.
Các chủ phương tiện khi đến đăng kiểm cải tạo xe phải đưa hối lộ cho các cán bộ.
Lãnh đạo trung tâm đăng kiểm để được bỏ qua các lỗi hoặc hợp thức hồ sơ.
Số tiền hối lộ lên đến hàng tỷ đồng.
Cầm hung khí xông vào đám cưới ẩu đả, năm đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Quận 11 tp hcm triệu tập.
Vào trưa ngày 18 tháng 5, hai nhóm thanh niên khoảng 10 người đã cầm nhiều cây ba chĩa, hung khí.
Xông vào đám cưới tại nhà hàng Waterpark ở phường 3 quận 11 ẩu đả. Hai nhóm đập phá nhiều bàn ghế.
Cửa kính rồi bỏ đi. Theo công an quận 11, nguyên nhân dẫn đến vụ ẩu đả là do mâu thuẫn tiền bạc.
Làm ăn trong họ hàng với nhau. Hiện công an quận 11 vẫn đang truy xét 4 đến 5 người khác trong hai nhóm này.
Để xử lý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 10 bị can về tội đánh bạc.
Cơ quan công an xác định Nguyễn Thị Tuyết là đối tượng chính đã kéo trang bóng về cho các đối tượng cá độ bóng đá hoặc chia thành.
Các trang bóng nhỏ để các đối tượng khác chơi, còn mình nhận hoa hồng. Các đối tượng thường xuyên thay đổi địa điểm hoạt động.
Và sử dụng nhiều hình thức liên lạc nhằm trốn tránh sự phát hiện của cơ quan công an. Tiền cược thắng thua được thanh toán bằng hình thức chuyển khoản.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Vào chiều qua, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên địa bàn khu phố Suối Đá, phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 14 h chiều ngày 18 tháng 5, chiếc xe tải chưa rõ người điều khiển lưu thông trên đường DT.
Hướng từ Mã Đà Đồng Nai đi thành phố Đồng Xoài, đến ngã tư giao nhau với đường Nguyễn Huệ thuộc khu phố Suối Đá, phường Tân Xuân.
Thì bất ngờ va chạm với xe máy do người đàn ông khoảng 30 tuổi điều khiển chở theo vợ.
Cú va chạm mạnh khiến chiếc xe máy và hai vợ chồng ngã văng lên phía trước, cả hai bị thương nặng, được người dân đưa đi cấp cứu.